Và đông đảo cán bộ công chức, viên chức, người lao động của Bộ Ngoại giao. Hội nghị cũng được tiến hành trực tuyến đến các đầu cầu tại 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Với chủ đề Phát huy vai trò tiên phong, xây dựng nền ngoại giao toàn diện, hiện đại, vững mạnh, thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Hội nghị ngoại giao lần thứ 32 có ý nghĩa rất quan trọng, là dịp nhìn lại quá trình gần 3 năm triển khai thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng về đối ngoại nói chung và ngoại giao nói riêng.
Trên cơ sở đó, đề xuất các phương hướng, biện pháp để thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ trọng tâm trong những năm tới, đồng thời góp phần vào việc chuẩn bị tổng kết 40 năm thực hiện đường lối đổi mới và chuẩn bị cho Đại hội 14 của Đảng.
Với một trường phái ngoại giao rất đặc sắc và độc đáo, mang đậm bản sắc cây tre Việt Nam, trong gần 3 năm qua, ngành ngoại giao đã đạt được nhiều kết quả, thành tựu quan trọng, có ý nghĩa lịch sử, Công tác đối ngoại, ngoại giao nhà nước và đối ngoại nhân dân được triển khai một cách đồng bộ, chặt chẽ, đạt nhiều kết quả quan trọng. trở thành một điểm sáng đầy ấn tượng trong toàn bộ những kết quả, thành tựu chung của đất nước. Tức là chỉ có tham gia một cái hình thức.
Đối ngoại và ngoại giao Việt Nam đã phát huy được thế mới và lực mới, sức mạnh tổng hợp của toàn dân tộc, củng cố vững chắc hơn cục diện đối ngoại rộng mở, thuận lợi cho việc phát triển đất nước và bảo vệ Tổ quốc trong giai đoạn mới.
Trước những biến động lớn, phức tạp, khó lường trên thế giới và trong khu vực, chúng ta đã có những quyết sách đúng đắn.

Đối ngoại Đảng, ngoại giao nhà nước và đối ngoại nhân dân, phối hợp chặt chẽ với quốc phòng, an ninh và các ngành, các cấp, phát huy vai trò tiên phong trong giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, bảo đảm cao nhất lợi ích quốc gia, dân tộc, bảo vệ Đảng, Tổ quốc và nhân dân.
Một trong những nhiệm vụ của ngành ngoại giao trong thời gian tới được Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, đó là luôn luôn kiên định trong nguyên tắc và linh hoạt trong sách lược.
Nguyên tắc là độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Sách lược là cơ động, linh hoạt, điều chỉnh tùy theo từng vấn đề, từng thời điểm và tùy theo đối tượng hay đối tác, tuân thủ những tư tưởng lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh về đối ngoại, dĩ bất biến, ứng vạn biến, góp phần giữ gìn môi trường hòa bình, ổn định, tạo những thời cơ và điều kiện thuận lợi nhất để phát triển đất nước.
Đóng góp chung vào thành tựu đối ngoại với trách nhiệm cao nhất trước Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đối ngoại Công an Nhân dân tiếp tục khẳng định vai trò là một trong những trụ cột chính trong chính sách đối ngoại Việt Nam.
Đây là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an trong tham luận tại phiên khai mạc Hội nghị ngoại giao lần thứ.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, từ đầu nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng, bối cảnh địa chính trị, địa kinh tế thế giới biến đổi sâu sắc, mau lẹ, gia tăng thách thức với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, bản sắc ngoại giao cây tre.
Tiếp tục được khẳng định, phát huy, tạo ra những bước ngoặt mang tính lịch sử, thay đổi về chất trong quan hệ với các đối tác lớn, tiếp tục tích lũy thế và lực, xác lập vai trò, vị trí và ảnh hưởng của Việt Nam trên nền kinh tế thế giới, chính trị thế giới và nền văn minh nhân loại.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn Đại sứ Treden Dobson sẽ tiếp tục có nhiều sáng kiến nhằm thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hợp tác giữa hai nước trên nhiều lĩnh vực.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Treden Dobson khẳng định với trách nhiệm cũng như tình cảm cá nhân, sau khi về nước, dù ở bất cứ cương vị công tác nào cũng sẽ thực hiện tốt trách nhiệm, trọng trách để góp phần thúc đẩy mối quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia New Zealand, Việt Nam nói chung.
Giữa các cơ quan thực thi pháp luật New Zealand và Bộ Công an Việt Nam.
Nói riêng ngày càng phát triển vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định ở khu vực và trên thế giới.
Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ, điều động, bổ nhiệm chức danh Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ, Bộ Công an.
Tại lễ công bố, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc điều động, bổ nhiệm đồng chí Thiếu tướng Phạm Thế Tùng, Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An, giữ chức vụ Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ Bộ Công an. Phát biểu chúc mừng và giao nhiệm vụ cho đồng chí tân Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, Thiếu tướng Phạm Thế Tùng là cán bộ được đào tạo cơ bản và trưởng thành từ cơ sở, đã trải qua nhiều đơn vị, vị trí công tác khác nhau, thể hiện được năng lực, trình độ chuyên môn và bản lĩnh người lãnh đạo chỉ huy, quyết liệt trong chỉ đạo điều hành.
Trong suốt quá trình công tác, Thiếu tướng Phạm Thế Tùng luôn thể hiện tinh thần gương mẫu, trách nhiệm cao với công việc, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao và được tập thể tín nhiệm.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị trên cương vị công tác mới với trọng trách rất lớn.
Thiếu tướng Phạm Thế Tùng không ngừng nỗ lực, tiếp tục phát huy bản lĩnh chính trị, năng lực công tác, tinh thần trách nhiệm, gương mẫu, đoàn kết, thống nhất, cùng Đảng ủy, lãnh đạo Cục An ninh Chính trị Nội bộ hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ chính trị được giao.
Phát biểu nhận nhiệm vụ, Thiếu tướng Phạm Thế Tùng khẳng định sẽ cùng tập thể lãnh đạo, cán bộ, chiến sĩ đơn vị xây dựng Cục An ninh Chính trị Nội bộ thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Cùng với đó, Cục An ninh Chính trị Nội bộ luôn bám sát sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, thực hiện tốt các nhiệm vụ công tác trọng tâm của đơn vị.
Thực hiện nhiệm vụ được đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang, Tổ trưởng Tổ công tác cải cách thủ tục hành chính của Chính phủ phân công.
Sáng nay, đồng chí Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó Tổ công tác cải cách thủ tục hành chính của Chính phủ đã chủ.
Trì hội nghị triển khai thực hiện các nhiệm vụ cải cách thủ tục hành chính trọng tâm của Thường trực cải cách thủ tục hành chính của Thủ tướng Chính phủ theo hình thức trực tuyến.
Tại hội nghị, đại diện Ủy ban nhân dân các tỉnh, đại diện công an các địa phương đã phân tích những tồn tại, hạn chế, đề xuất các giải pháp để triển khai có hiệu quả.
Về thực hiện nhiệm vụ cải cách thủ tục hành chính trọng tâm đến hết năm 2023 và thời gian tiếp theo theo chỉ đạo của Chính phủ.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu các đơn vị địa phương hoàn thiện việc hợp nhất, kết nối hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính cấp bộ, cấp tỉnh.
Với các hệ thống thông tin, cơ sở dữ liệu khác, tiến tới đồng bộ, kết nối, chia sẻ dữ liệu về trạng thái, tình hình xử lý hồ sơ với các hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính của các bộ ngành tại địa phương mình.

Tránh đùn đẩy trách nhiệm. Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì lễ công bố quyết định về công tác cán bộ tại Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội và Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Cục Tổ chức Cán bộ đã công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc biệt phái công khai có thời hạn đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Quốc Hùng, Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội đến nhận công tác tại Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội khóa 15.
Công bố quyết định điều động Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Cương, Hiệu trưởng Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân, giữ chức vụ Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Công bố quyết định giao Đại tá Nguyễn Văn Căn, Phó Hiệu trưởng phụ trách Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, các đồng chí được điều động hôm nay đều được đào tạo bài bản, có năng lực chuyên môn tốt.
Trong quá trình công tác có nhiều nỗ lực, cố gắng, cùng tập thể lãnh đạo đơn vị chỉ đạo, lãnh đạo hoàn thành tốt các nhiệm vụ mà cấp trên giao phó.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị các đồng chí nhận nhiệm vụ mới cần tập trung bàn giao công việc cũ, chủ động tiếp nhận và bắt nhịp với công việc mới, tiếp tục xây dựng đơn vị ngày càng vững mạnh, phát triển.
Chuyển đổi số ở Việt Nam lấy người dân, doanh nghiệp là trung tâm, là chủ thể, mục tiêu và động lực, nguồn lực, thực hiện theo quan điểm toàn dân, toàn diện, không ai bị bỏ lại phía sau.
Đây là khẳng định của Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Tại buổi tiếp ông Karim Bayhum, Phó Chủ tịch Tập đoàn Quốc tế Sirius, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE vào chiều nay tại Hà Nội.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng bày tỏ vui mừng nhận thấy trong suốt 3 thập niên qua, quan hệ Việt Nam UAE ngày càng phát triển.
Hai nước đã ký nhiều hiệp định, thỏa thuận và biên bản ghi nhớ, qua đó tạo cơ sở pháp lý, mở rộng hợp tác song phương.
Liên quan đến công tác chuyển đổi số, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nêu rõ.
Việt Nam luôn xác định chuyển đổi số là phương thức mới có tính đột phá để rút ngắn quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Việt Nam lấy người dân, doanh nghiệp là trung tâm trong việc chuyển đổi số với 4 ưu tiên, gồm phát triển dữ liệu, phát triển các dịch vụ công trực tuyến, phát triển các nền tảng và đảm bảo an ninh mạng, an toàn thông tin.
Đến nay, các bộ, ngành, địa phương tại Việt Nam đã thành lập ban chỉ đạo về chuyển đổi số, 100% bộ, cơ quan ngang bộ, địa phương ban hành chương trình, kế hoạch.
Đề án chuyển đổi số.
Nhấn mạnh, Bộ Công an đang được Chính phủ giao đề án xây dựng Trung tâm Dữ liệu Quốc gia.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị tập đoàn Sirius hỗ trợ Bộ Công an Việt Nam tư vấn xây dựng, vận hành và quản trị trung tâm dữ liệu quốc gia này.
Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã dành thời gian tiếp.
Phó Chủ tịch Tập đoàn Quốc tế Sirius, ông Karim Bayhum khẳng định buổi làm việc sẽ mở ra cơ hội hợp tác cho hai bên.
Đồng thời chúc mối quan hệ hợp tác giữa Việt Nam, UAE nói chung.
Và giữa Bộ Công an Việt Nam với Tập đoàn Quốc tế Sirius nói riêng ngày càng phát triển, thành công, tốt đẹp trên mọi lĩnh vực. Trong phần tiếp theo của bản tin, lực lượng công an thủ đô cùng toàn quốc kháng chiến. Hamas bác bỏ.
Thỏa thuận trao đổi con tin do Israel đề xuất. Thưa quý vị, đêm ngày 19 tháng 12 năm 1946, theo lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Quân dân thủ đô Hà Nội đã đồng loạt nổ súng với tinh thần chúng ta thả hy sinh tất cả, chứ nhất định không chịu mất nước, nhất định không chịu làm nô lệ.
Ngày đêm chiến đấu trong lòng Hà Nội, biến phố phường thành trận địa, đã trở thành bản hùng ca mở đầu cuộc kháng chiến chống Pháp của dân tộc.
Nhân kỷ niệm 77 năm ngày toàn quốc kháng chiến.
Mời quý vị cùng nhìn lại những địa điểm ghi dấu lịch sử tại thủ đô Hà Nội cùng những đóng góp của lực lượng công an trong 60 ngày đêm khói lửa.
Nhà tưởng niệm Bác Hồ ở Vạn Phúc, Hà Đông, Hà Nội.
Nơi đây, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ở và làm việc những ngày lịch sử năm 1946.
Cuối năm 1946, khi mà tình hình Bác Hồ ở trong nội thành thì không được an toàn.
Vì vậy mà Trung ương Đảng đã quyết định tìm một địa điểm.
Ở ngoại thành để cho Chủ tịch Hồ Chí Minh về ở và làm việc.
Và giao cho đồng chí Trần Đăng Linh tìm một địa điểm và chọn gia đình nhà ông Nguyễn Văn Dương.
Cho Chủ tịch Hồ Chí Minh về ở và làm việc trong vòng 16 ngày.
từ ngày ba tháng mười hai năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu đến ngày mười chín tháng mười hai năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu
Và tại đây thì Chủ tịch Hồ Chí Minh đã viết lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến.
Kêu gọi toàn thể dân tộc ta đứng dậy để đánh đuổi thực dân Pháp xâm lược.
Hỡi đồng bào toàn quốc, chúng ta muốn hòa bình, chúng ta đã nhân nhượng.
Nhưng chúng ta càng nhân nhượng, thực dân Pháp càng lấn tới, vì chúng quyết tâm cướp nước ta một lần nữa.
Không, chúng ta thà hy sinh tất cả, chứ nhất định không chịu mất nước, nhất định không chịu làm nô lệ.
Quyết giành thế chủ động trong chiến tranh.
H 3 phút ngày 19 tháng 12 năm 1946, quân dân Hà Nội đồng loạt tiến quân.
Vị trí quân Pháp đóng quân.
Bằng cách đánh giam chân địch trong lòng thành phố, lực lượng công an cùng quân dân thủ đô đã đánh tan âm mưu đánh nhanh thắng nhanh của thực dân Pháp.
Với hơn 100 trận đánh trong nội thành, qua 60 ngày đêm chiến đấu, quân dân thủ đô đã loại khỏi vòng chiến đấu gần 2.000 tên địch.
Phá hỏng 22 xe tăng và xe thiết giáp, 31 xe vận tải, bắn rơi và bắn hỏng 7 máy bay địch, bắn chìm 2 cano.
Cảnh sát xung phong, thế rồi cảnh sát trật tự.
Đã tham gia cùng với các lực lượng vũ trang khác chiến đấu ở các cái góc phố, ngõ phố, đường phố để mà ngăn cái bước tiến của thực dân Pháp.
Một cái điểm thứ hai nữa là chúng ta tổ chức cái việc tiêu diệt, tiêu hao cái sinh lực địch và các cái phương tiện rồi trang bị của địch.
Để mà ngăn chặn những cái bước tiến mở rộng cái chiến tranh của nó ra toàn thành phố cũng như là các cái vùng ngoại vi.
Các lực lượng trinh sát của công an thì đi sâu vào vận.
Động quần chúng, vừa là bảo vệ tính mạng tài sản của quần chúng, của ngoại kiều.
Nhưng đồng thời chúng ta cũng huy động nhân lực, vật lực tại chỗ để mà thực hiện cái cuộc chiến đấu ngay trong lòng thành phố.
Năm đã trôi qua, những dấu tích về một Hà Nội khói lửa vẫn còn đó.
Và những bài học với tinh thần đoàn kết, ý chí quyết tâm, kiên quyết giữ vững hòa bình ổn định.
Vẫn được quân dân thủ đô quán triệt sâu sắc, vận dụng sáng tạo để tiếp tục xây dựng thế trận lòng dân, thế trận an ninh nhân dân vững chắc. Đây tượng đài Hà Nội mùa đông năm 1946 giúp cán bộ nhân dân phường Đồng Xuân nhớ lại những lịch sử hào hùng, những hy sinh cống hiến của thế hệ cha ông trong ngày.
thế trận an ninh nhân dân vững chắc
Cá nhân tôi cũng như là toàn thể cán bộ chiến sĩ được làm việc và công tác ở trên mảnh đất có các cái điểm di tích lịch sử.
Luôn luôn rất là tự hào và luôn luôn giáo dục cho cán bộ chiến sĩ luôn luôn phát huy tốt cái tinh thần.
Nâng cao tác đảm bảo an ninh trật tự cũng như trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Và đảm bảo tốt cho các đoàn khách đến tham quan cũng như là đảm bảo giữ gìn tốt các di tích lịch sử.
Năm 1984, để tưởng nhớ 60 ngày đêm mở đầu cho toàn quốc kháng chiến, tượng đài quyết tử.
Để Tổ quốc quyết sinh đã được dựng lên. Tiếp nối tinh thần thà hy sinh tất cả chứ không chịu mất nước.
Nhất định không chịu làm nô lệ, lực lượng công an nhân dân cũng luôn sẵn sàng cống hiến, hy sinh.
Để đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, vì bình yên cuộc sống của nhân dân.